Kính chào quý vị và các bạn.
Thời tiết tại miền Bắc trong những ngày sắp tới.
Chịu sự chi phối chính của vùng áp thấp nóng phía Tây nên nhiệt độ có xu hướng tăng thêm.
Ban ngày trời nắng nóng, có nơi nắng nóng gai gắt.
Nhiệt độ cao nhất ngày mai tại phía Đông Bắc Bộ.
Từ 35 đến 37 độ, có nơi nắng nóng gai gắt trên 38 độ.
Sau đó tăng thêm 1 độ trong 2 ngày tiếp theo, mưa rông có thể xuất hiện cục bộ với lúc chiều tối.
Còn tại Tây Bắc Bộ, nhiệt độ có phần dễ chịu hơn.
Mưa xảy ra nhiều nơi trên khu vực trong khoảng chiều tối đến sáng sớm.
Nên nhiệt độ cao nhất phổ biến từ 33 đến 36 độ.
Riêng khu vực Nam Sơn La và Hòa Bình có nắng nóng gai gắt với nhiệt độ có thể đạt 38 độ.
Sang đến 2 ngày 12 và 13, nhiệt độ sẽ tăng thêm khoảng 1 độ.
Khu vực Trung Bộ trong 3 ngày tới, thời tiết hầu như là không mưa và thời tiết chủ đạo vẫn là nắng nóng.
Với mức độ được cho là khắc nghiệt nhất cả nước.
Đặc biệt là tại các tỉnh từ Thanh Hóa.
Đến Thừa Thiên Huế, nhiệt độ cao nhất từ 36 đến 39 độ.
Nắng nóng gai gắt xuất hiện trên diện rộng, vùng núi phía Tây có thể đạt tới 40 độ.
Đối với các tỉnh thành từ Đà Nẵng đến Phú Yên.
Mức độ nhiệt cũng có xu hướng tăng nhẹ, cao nhất là từ 35 đến 37 độ.
Khu vực Khánh Hòa đến Bình Thuận, mức độ nhiệt dễ chịu hơn.
Giao động trong khoảng là từ 32 đến 35 độ, có nơi cao hơn.
Khu vực Tây Nguyên trong 2 ngày tới vẫn có mưa.
Mưa rào nhẹ giải rác với lúc chiều tối.
Lượng mưa có xu hướng giảm hơn, ban ngày trời có nắng.
với nhiệt độ trưa chiều giao động từ 29 đến 32 độ.
Từ khoảng ngày 13 mưa tăng lên.
Cục bộ có mưa vừa mưa to nên nhiệt độ giảm nhẹ.
Tại Nam Bộ, mưa có xu hướng giảm hơn trong 2 ngày tới.
Trước khi tăng trở lại trong ngày mười ba.
Ban ngày trời có nắng gián đoạn.
Với nhiệt độ cao nhất phổ biến không quá.